Thưa quý vị, sau khi phát xít Nhật đầu hàng, thời cơ cách mạng đã đến.
Thực hiện kế hoạch của Xứ ủy Tiền Phong, Thành ủy Sài Gòn và Tỉnh ủy Gia Định đã trực tiếp lãnh đạo nhân dân vùng lên giành chính quyền.
Cuộc khởi nghĩa của nhân dân Sài Gòn đã nhanh chóng thành công.
Không chỉ tác động trực tiếp đến các tỉnh Nam Bộ, cuộc khởi nghĩa ở Sài Gòn còn giáng đòn quyết định vào thực dân Pháp.
Đưa cách mạng tháng 8 kết thúc thắng lợi trên cả nước.
Quán triệt chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta.
Với tinh thần khởi nghĩa phải giành thắng lợi trước tiên ở Sài Gòn.
Với sự hỗ trợ của nông thôn, Xứ ủy cùng Thành ủy Sài Gòn và Tỉnh ủy Gia Định trực tiếp lãnh đạo nhân dân khởi nghĩa, giành chính quyền tại Sài Gòn.
Ngày 15 tháng 8 1945, Xứ ủy Tiền Phong thành lập Ủy ban Khởi nghĩa.
Ngày 23 tháng 8, Tân An khởi nghĩa điểm để thử phản ứng của quân đội Nhật và đã giành thắng lợi.
Trước tình hình đó, Xứ ủy Nam Kỳ quyết định đêm 24 tháng 8, Sài Gòn sẽ khởi nghĩa.
Từ trong đêm đó, quần chúng cách mạng của Sài Gòn.
Chợ Lớn và các tỉnh Gia Định, Mỹ Tho, Biên Hòa, v v.
Từng đoàn công nhân, nông dân, thanh niên có tổ chức, vũ trang giáo mát, tầm vông vạt nhọn, rầm rập kéo về Sài Gòn để tham gia khởi nghĩa giành chính quyền.
Ngày 25, hàng triệu người nổi lên để mà giành chính quyền từ cái là về tay nhân dân của mình dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Lúc bây giờ đúng là tôi chỉ là một thanh niên, còn là học sinh thôi, nhưng mà lúc bây giờ tôi thấy.
Tôi đi theo đồng bào về trung tâm Sài Gòn, hàng triệu người tập hợp.
Thì đồng chí thay mặt xứ ủy là ông Trần Văn Giàu đó tuyên bố là xứ ủy Nam Kỳ này dưới sự là một thành phần của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Lãnh đạo nhân dân mình từ nay nổi lên giành chính quyền về tay nhân dân.
Nhân dân mình là được hoàn toàn được độc lập.
Mà tôi nói là sau này càng ngày càng thấm thía ở chỗ là nhân dân nổi lên với cái cao trào cách mạng dưới sự lãnh đạo.
Là đảng đó nó dùng cái sức mạnh giành chính quyền tay nhân dân một cách trọn vẹn, không đổ máu.
Lực lượng khởi nghĩa chiếm các mục tiêu: sở công an, sở cảnh sát, nhà ga, bưu điện, nhà đèn, các đồn bốt.
Dinh Khâm Sai, soái phủ Nam Kỳ, địch chỉ chống trả yếu ớt.
Rạng sáng ngày 25 tháng 8 năm 1945, thành phố Sài Gòn là cả biển người, với cờ, khẩu hiệu, băng rôn.
Khoảng trên 1 triệu người tập trung về các điểm trung tâm như nhà hát lớn, vườn ông Thượng.
Tiếng hồ vang lên khắp các ngã đường, Việt Nam hoàn toàn độc lập.
Tất cả chính quyền về tay Việt Minh, Mặt trận Việt Nam muôn năm, độc lập hay là chết.
Cờ đỏ sao vàng và cờ búa liềm của đảng Cộng sản phấp phới bay trên đường phố và các công sở.
Cái ý nghĩa của 19 tháng 8 đó, nó lớn là tinh thần nổi lên đó.
Thà hy sinh tất cả chứ quyết không chịu mất nước, không chịu làm nô lệ.
Thì như chúng ta biết, sau cái cách mạng tháng 8 rồi giành độc lập 2 tháng 9 thì thực dân Pháp tiếp tục xâm lược nước ta.
Và một trong những điểm thực dân Pháp chú ý là Sài Gòn.
Thì như vậy đó là nhân dân cả nước và nhân dân thành phố đứng lên để làm cách mạng.
Và như chúng ta đã biết, với tinh thần.
Cách mạng tháng 8, nhân dân ta trong cả nước đã giành cái chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy khắp Nam Châu.
Cuộc khởi nghĩa tại Sài Gòn, Chợ Lớn và tỉnh Gia Định đã thành công trọn vẹn bằng bạo lực của quần chúng cách mạng.
Dưới sự lãnh đạo của đảng, song không có đổ máu.
Đó là thắng lợi của cao trào cách mạng và tinh thần dám làm, dám chịu trách nhiệm, sáng tạo, quyết đoán, nhạy bén.
Nắm bắt thời cơ của xứ ủy Nam Kỳ.
Đây cũng là công lao to lớn của toàn thể nhân dân Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Với tinh thần quật khởi, giá trị to lớn và những bài học quý của cách mạng tháng 8 vĩ đại.
Đã khơi nguồn, bồi đắp sức mạnh cho đảng bộ, nhân dân và lực lượng vũ trang thành phố.
Tiếp tục xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị đặc biệt.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác Hồ kính yêu.